Lĩnh vực nghệ thuật biểu diễn luôn có sự thay đổi về nội dung và hình thức.
Khiến những quy định để điều chỉnh hoạt động này sau một thời gian ra đời đã ở trong tình trạng không phù hợp với thực tiễn.
Sau 7 năm thực hiện những nghị định, quy định về lĩnh vực nghệ thuật biểu diễn, đã phát sinh một số hạn chế vướng mắc.
Do đó cần thiết xây dựng, ban hành nghị định mới để hoàn thiện hệ thống pháp lý, tạo hành lang pháp lý cho hoạt động nghệ thuật biểu diễn.
Trước tiên phải đề cập sự thông thoáng hơn trong các quy định về thi người đẹp.
Thay vì chỉ dành cho nữ giới như trước đây thì dự thảo nghị định mở cửa đối với các cuộc thi dành cho nam giới hay các đối tượng đặc biệt khác.
Nhiều năm trở lại đây, vấn đề phẫu thuật thẩm mỹ luôn trở thành chủ đề nóng trong các cuộc thi sắc đẹp trong nước.
Theo quy định hiện hành, các thí sinh tham gia các cuộc thi nhan sắc phải có vẻ đẹp tự nhiên.